Tại Hà Nội, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì hội nghị trực tuyến về vai trò của phụ nữ và phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Cùng dự có lãnh đạo Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam, đoàn đại biểu đến từ các quốc gia Đông Nam Á, đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc, đại diện cấp cao của Tổ chức Phụ nữ.
Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng thông tin, tháng 10 năm 2000, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã phê chuẩn nghị quyết 1325 về phụ nữ, hòa bình và an ninh nhằm đưa phụ nữ tham gia một cách có hệ thống vào những nỗ lực đàm phán, gìn giữ hòa bình và tái thiết hậu xung đột.
Năm 2020, đánh dấu 20 năm nghị quyết 1325 được phê chuẩn, đến nay Việt Nam có tỷ lệ nữ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình khoảng 16%.
Bộ Quốc phòng Việt Nam và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam phối hợp tổ chức hội nghị quốc tế về vai trò của phụ nữ và phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Thể hiện sự chủ động của Việt Nam đối với các chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc, đồng thời chia sẻ các bài học kinh nghiệm, chú trọng đến vai trò của nữ quân nhân trong bối cảnh dịch COVID-19.
Từ đó đề xuất các sáng kiến cụ thể, thiết thực nhằm thúc đẩy sự tham gia và phát huy vai trò của phụ nữ trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đặc biệt là trong môi trường phái bộ.